Thưa quý vị và các bạn, thời điểm mưa rào và rông mạnh nhất đã qua.
Trong đêm nay Bắc Bộ vẫn còn có mưa nhưng diện giảm ở mức dài rác.
Tuy nhiên, quá trình giảm mưa này chỉ là nhất thời.
Vì sang đến ngày mai lại có thêm một sóng lạnh nữa tăng cường xuống nước ta.
Khiến cho Bắc Bộ có mưa nhiều nơi trở lại.
Vì thế mà nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở hầu khắp Bắc Bộ vẫn thấp.
Hầu hết đều chỉ thấp dưới 22 độ.
Riêng khu vực vùng núi và Trung Du, nhiệt độ tiếp tục ở ngưỡng thấp trong khoảng từ 18 đến 20 độ.
Trời vẫn rét suốt cả ngày, lại cộng thêm với độ ẩm trong không khí cao.
Nên hiện tượng nồm ẩm sẽ tái xuất hiện.
Không khí lạnh chưa kịp suy yếu thì lại được bổ sung vào sáng ngày mai.
Vì thế mà vùng mưa ở Trung Bộ sẽ mở rộng từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế.
Trong trưa và chiều mai.
Do có mưa nên nhiệt độ ngày mai ở khu vực Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh vẫn ở mức thấp.
Trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Còn ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Và các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận tiếp tục nằm ngoài vùng tác động.
Của không khí lạnh, đêm không mưa, ngày trời nắng sớm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai khoảng từ 32 đến 34 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục chịu.
Tác động của một khối không khí ổn định bao trùm, ngăn cản đối lưu, không cho mây hình thành.
Vì thế mà trên khu vực vẫn phổ biến không có mưa.
Nhiệt độ ban đêm ở Tây Nguyên tăng lên ngưỡng 20 hai mươi ba độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 24 đến 26 độ.
Ban ngày trời nắng mạnh từ rất sớm, nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên.
Vì thế mà tiếp tục duy trì ở mức cao trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành Nam Bộ, khu vực miền Đông vẫn là vùng nóng gay gắt nhất.
Với mức nhiệt phổ biến trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Còn ở các tỉnh miền Tây, nhiệt độ trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Trên biển, cùng với sự suy yếu của khối không khí lạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ, gió đã bắt đầu trở lại hướng Nam Đông Nam.
Nên cần phải lưu ý tới tình trạng sương mù nhẹ sẽ tái xuất hiện.
Trong khoảng thời gian nửa đêm trở về gần sáng ngày mai.
Với khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió cũng mang hướng nam đông nam ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Trong khi đó, khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió hướng đông bắc với cường độ từ cấp 4 đến cấp 5.
Trời không có mưa rông nên tầm nhìn xa ở mức trên 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại